Đưa kỹ năng phòng chống bắt cóc vào chương trình giáo dục hệ mầm non là một nội dung mới mẻ, phù hợp và đúng nguyện vọng của phụ huynh trong bối cảnh hiện tại.
Có thể coi đây là điểm đổi mới sáng tạo trong công tác giáo dục mầm non, bắt kịp với xu hướng giáo dục của các quốc gia phát triển trên thế giới.
Các tiết học kỹ năng này sẽ trang bị sớm cho các con những kỹ năng bảo vệ bản thân mình một cách tốt nhất, đặc biệt trong bối cảnh hiện nay.
Cái buổi hôm nay rất là bổ ích và thú vị.
Không phải cho riêng bản thân tôi mà cho tất cả các phụ huynh khác để được học tập và hướng dẫn cho các con mình những cái kỹ năng để nhận biết được người xấu, người tốt, để cho các con được có nhiều kiến thức hơn trong cuộc sống.
Tuy nhiên, các tiết học hữu ích như thế này mới chỉ được thực hiện trên quy mô nhỏ tại các thành phố lớn như thủ đô Hà Nội.
Vì thế, việc chủ động bảo vệ trẻ em khỏi các hiểm họa vẫn còn nhiều khó khăn.
Đặc biệt đối với trẻ em tại các vùng sâu, vùng xa, miền núi, nơi trình độ dân trí còn thấp, cũng như sự cảnh báo về các mối nguy hiểm còn hạn chế.
Trang bị cho trẻ kỹ năng sống là khi mà có cái nguy cơ bị bắt cóc thì tôi nghĩ rằng là đây là một vấn đề rất là cần các nhà trường, đặc biệt là bậc học mầm non rất quan tâm.
Và cha mẹ học sinh cũng rất quan tâm.
Chính vì vậy mà trong cái năm học 2016 17 17 18 này thì trường chúng tôi cũng đã đưa vào trong cái chương trình cũng như xây dựng một cái kế hoạch.
Ngoài cái việc mà trang bị cho trẻ những cái kỹ năng sống như là thoát hiểm khi gặp hỏa hoạn này, rồi kỹ năng tự bảo vệ khi có nguy cơ bắt cóc này, thì chúng tôi cũng.
Xây dựng những cái kế hoạch tiếp theo như là cái nguy cơ mà trẻ bị xâm hại. Đấy.
Đấy là những cái vấn đề mà các nhà trường, đặc biệt là mầm non chúng tôi rất quan tâm.
Thời gian qua, nhiều vụ bắt cóc, bạo hành, xâm hại trẻ em bị phát giác đã khiến dư luận phẫn nộ.
Chưa bao giờ vấn đề bảo vệ trẻ em, quyền trẻ em được đòi hỏi một cách mạnh mẽ như thời điểm hiện nay.
Đã đến lúc vấn đề bảo vệ trẻ em để không có trẻ em nào bị bỏ lại phía sau.
Trở thành một thông điệp mạnh mẽ.
Được cả xã hội quan tâm.
Trước thực trạng đó, lần đầu tiên ở Việt Nam.
Ủy ban Quốc gia về trẻ em được thành lập do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam là Chủ tịch Ủy ban.
Và các phó chủ tịch là các bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ Giáo dục, Bộ Y tế, cùng với các ủy viên là các bộ ngành, đoàn hội.
Ủy ban Quốc gia về trẻ em sẽ hy vọng là cầu nối và đưa ra những giải pháp thiết thực nhất trong công tác bảo vệ trẻ em.
Đặc biệt với sự ra đời của Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em 111.
Đây được coi là một trong những phương thức hiệu quả tăng cường biện pháp bảo vệ trẻ em trong thời gian tới.
Tổng đài 111 chứa đựng nhiều hy vọng của chúng ta trong công tác chăm sóc và bảo vệ trẻ em thời gian tới.
Cái việc ra đời cổng thông tin điện tử với ba cái số.
Là những số ngắn, số dễ nhớ, số hàng đầu.
Nó cũng thể hiện một cái việc là chúng ta luôn luôn đặt cái việc chăm sóc giáo dục trẻ em.
Lên hàng đầu. Với cái tổng đài này ra đời như thế này thì nó sẽ là một trong những kênh.
Tôi nhắc lại là chỉ là một trong những kênh, nhưng mà kênh thông tin tiếp nhận và xử lý kịp thời nhất.
Nhanh nhạy nhất và tôi hy vọng là sẽ được các tổ chức, các cá nhân, đặc biệt là các bậc cha mẹ.
Những người mà có trách nhiệm với con trẻ sẽ sử dụng kênh này.
Nhiệm vụ của tổng đài là tiếp nhận thông báo, tố giác từ cơ quan, tổ chức.
Cơ sở giáo dục, gia đình, cá nhân qua điện thoại. Tổng đài điện thoại 111 sẽ hoạt động.
24 trên 24 giờ tất cả các ngày. Tổng đài là đường dây khẩn cấp có trách nhiệm liên hệ với các cá nhân.
Cơ quan, tổ chức có liên quan hoặc có thẩm quyền để kiểm tra thông tin tố giác ban đầu.
Tôi cũng hy vọng và mong muốn rằng là cái tổng đài đó sẽ là cầu nối nhịp.
Nhịp cầu nối và tuyên truyền mạnh mẽ và thúc đẩy mạnh mẽ cái việc đó là đưa cho người dân hiểu được.
Và nắm vững được và cần trao đổi với nhau và bảo vệ và che chở cho những đứa trẻ.
Qua cái chương trình bạn bên truyền hình báo truyền hình nhân dân đây thì mình cũng biết.
Được cái tổng đài là 111 thì mình sau này mình cũng về cũng nói lại với một số bậc phụ huynh.
Khác là để biết cái tổng đài này, nếu có trường hợp gì thì sẽ gọi đến cái tổng đài đấy.
Trẻ em là mối quan tâm hàng đầu của chúng ta, vì thế đi cùng với công tác chăm sóc.
Nuôi dưỡng, giáo dục thì công tác bảo vệ trẻ em cũng cần được nhìn nhận một cách.
Quyết liệt, chủ động và tích cực hơn nữa từ chính gia đình, nhà trường, những người xung quanh trẻ.
Như vậy, Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em 111 mới có thể phát huy hiệu quả thực sự trong công tác bảo vệ trẻ em.
Chúng tôi đã có chủ trương là cho kết nối trực tiếp với tất cả các đồng chí bí thư đoàn thanh.
Niên ở các xã, các phường, khi ở xã phường đó xảy ra bất cứ một cái việc gì liên quan thì tổng đài này.
Sẽ kết nối trực tiếp với các đồng chí này và đồng chí này sẽ kịp thời là báo cho những cơ quan có thẩm.
Quyền để xem xét xử lý kịp thời và tôi hy vọng là sẽ được các tổ chức, các cá nhân, đặc biệt là các.
Bậc cha mẹ, những người mà có trách nhiệm với con trẻ sẽ sử dụng kênh này. Bên cạnh đó, các tổ chức xã hội.
Cùng các cơ quan ban ngành đang ngày càng tích cực và chủ động hơn trong các vấn đề bảo vệ phụ nữ và trẻ em.
Đặc biệt là vấn đề bạo lực, xâm hại tình dục ở trẻ em. Các nghiên cứu tập trung từ luật pháp.
Chính sách đến thực tiễn nhằm đưa ra các giải pháp có tính thực thi trong bảo vệ trẻ em.
Theo số liệu của Bộ Công an, tính đến thời điểm này, ở Việt Nam có hơn 4.100 vụ xâm hại tình dục.
Trẻ em. Trên thực tế, con số này còn nhiều hơn vì nhiều lý do và hiện vẫn không có số liệu quốc.
Ra một cách chính thức. Điều đáng báo động là chỉ có 10 vụ được xét xử. Ngày 17 tháng 3 năm 2017, Liên Hợp.
Quốc đã ra thông cáo bày tỏ quan ngại trước cường độ của các vụ xâm hại trẻ em ở Việt Nam.
Tuy hoan nghênh động thái của chính phủ Việt Nam trong việc điều tra các vụ liên quan.
Nhưng đa số các vụ việc đã không được báo cáo và xử lý đầy đủ. Hội thảo có sự đối thoại giữa các.
Bên liên quan về những ưu tiên và giải pháp trong phòng ngừa và ứng phó với vấn đề xâm hại tình dục.
Ở trẻ em tại Việt Nam.
Có rất nhiều dẫn đến cái rào cản, dẫn đến người ta không lựa chọn một cái trình tự pháp luật.
Về tố tụng hình sự hay một cái trình tự về hành chính để xử lý vụ việc này. Cái hệ thống pháp luật của.
Chúng ta cũng chưa tương thức với một cái văn bản rất rất phổ biến trên toàn thế giới đấy là.
Công ước về quyền trẻ em. Chúng ta mặc dù đã phê chuẩn công ước này rất lâu rồi nhưng đơn giản nhất.
Cái khái niệm về trẻ em của chúng ta cũng vẫn chưa tiến sát được đối với cái khái niệm mà toàn thể.
Giới thừa nhận. Một cái vấn đề tồn tại như vậy trong tư duy lập pháp thì nó chính là tồn tại gốc.
Của mọi vấn đề tồn tại.
Thay đổi nhận thức của cha mẹ và những người giám hộ cho cha mẹ thì nó phải bắt đầu từ các chính sách của nhà nước. Bởi vì vì sao họ lại định kiến đối với cái câu chuyện xâm hại tình dục trẻ em? Bởi vì tình dục nó cũng đã là một cái vấn đề rất là khó để nói chuyện một cách nghiêm túc ở Việt Nam.
Thứ hai nữa là cái việc mà phổ biến cái kiến thức pháp luật đến cho cái người dân của mình nó cũng đang còn chưa được tốt lắm.
Mà cái quan trọng là làm thế nào để luật pháp nó được thực hiện.
Khoảng cách giữa luật pháp với việc thực hiện nó mới là vấn đề, nó trầm trọng hơn là cái việc là còn một vài điều nào đó ở trong luật pháp nó còn chưa được ổn.
Thì những cái đề xuất của chúng tôi thì thực tế nó cũng chưa được đưa vào luật.
Chúng tôi mặc dù là không chỉ là cá nhân các luật sư mà các cái tổ chức xã hội và các cơ quan khác cũng đã từng lên tiếng rất nhiều lần rồi. Tuy nhiên là một số cái đề xuất tôi thấy là nó rất hợp lý nhưng mà nó chưa được bổ sung.
Thì tôi hy vọng.
Trong các cái đề xuất lần này ấy, thì nếu nó không được đưa vào luật thì có thể đưa được vào các văn bản dưới luật, các văn bản hướng dẫn thi hành, thì để cho những cái quy định chưa rõ ràng của luật đó nó được hướng dẫn rõ ràng hơn.
Luật trẻ em mới có hiệu lực từ tháng 6 năm 2017. Do đó, đây là thời điểm quan trọng để hoàn thiện các văn bản hướng dẫn, nghị định, thông tư có liên quan.
Chính vì thế, thời điểm này cũng là thời điểm quan trọng.
Để các tổ chức xã hội, cộng đồng đóng góp tiếng nói của mình đối với các nhà hoạch định chính sách và thực thi pháp luật.
Tiếng nói của những người trong cuộc sẽ giúp lấp đầy những khoảng trống trong chính sách, qua đó việc xây dựng hoàn thiện và giám sát pháp luật hiệu quả và phù hợp với thực tiễn hơn.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 3, nhiều chính sách mới liên quan mật thiết đến cuộc sống của người dân chính thức được áp dụng đi vào thực tế đời sống.
Trong đó, các bệnh được hưởng chế độ bảo hiểm xã hội một lần, thu tiền sử dụng đất với diện tích tăng thêm hay siết chặt quản lý ô tô cũ nhập khẩu là những quy định mới đáng chú ý.
Thông tư 56/2017 tt bit quy định chi tiết thi hành luật bảo hiểm xã hội và luật an toàn vệ sinh lao động thuộc lĩnh vực y tế nêu rõ.
Từ mùng 1 tháng 3, các bệnh được hưởng chế độ bảo hiểm xã hội một lần gồm ung thư, bại liệt, xơ gan cổ trướng, phong, lao nặng, nhiễm HIV đã chuyển sang giai đoạn S mà cần có người theo dõi, trợ giúp, chăm sóc hoàn toàn.
Ngoài ra, các bệnh tật ngoài các bệnh trên có mức suy giảm khả năng lao động hoặc mức độ khuyết tật từ 81% trở lên và không tự kiểm soát hoặc không tự thực hiện được các hoạt động đi lại.
Mặc quần áo, vệ sinh cá nhân và những việc khác phục vụ nhu cầu sinh hoạt cá nhân hàng ngày.
Có người theo dõi, trợ giúp, chăm sóc hoàn toàn cũng được hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Thông tư 52/2017 TT BIT quy định về đơn thuốc và việc kê đơn thuốc hóa dược, sinh phẩm trong điều trị ngoại trú quy định.
Từ mùng 1 tháng 3, khi kê đơn thuốc, bác sĩ kê đơn cần lưu ý đến một số nội dung.
Trẻ dưới 72 tháng tuổi thì phải ghi số tháng tuổi, ghi tên và số chứng minh nhân dân.
Hoặc số căn cước công dân của bố hoặc mẹ hoặc người giám hộ của trẻ.
Nếu đơn thuốc có thuốc độc, phải ghi thuốc độc trước khi ghi các thuốc khác.
Theo thông tư 10/2018 TT-BTC về việc sửa đổi, bổ sung một số điều về thu tiền sử dụng đất có hiệu lực từ 20 tháng 3.
Việc thu tiền sử dụng đất khi cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đối với diện tích đất tăng thêm do đo đạc lại so với giấy tờ.
Quyền sử dụng đất cho hộ gia đình, cá nhân đang sử dụng đất được quy định như sau.
Nếu hộ gia đình, cá nhân đã có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất với thửa đất đó.
Thì phải nộp tiền sử dụng đất với phần diện tích tăng thêm do đo đạc lại theo chính sách và giá đất tại thời điểm đã cấp giấy chứng nhận.
Thông tư số 3/2018 tt bgt vt của Bộ Giao thông Vận tải quy định về kiểm tra chất lượng an toàn kỹ thuật.

Vệ môi trường đối với ô tô nhập khẩu thuộc đối tượng của Nghị định 116/2017 NDCP có hiệu lực từ mùng 1 tháng 3.
Theo đó, trong hồ sơ mà doanh nghiệp đăng ký kiểm tra đối với một xe ô tô nhập khẩu chưa qua sử dụng.
Cần có 12 loại giấy tờ sau.
Ô tô đã qua sử dụng nhập khẩu phải được kiểm tra chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường đối với từng xe theo quy định.
Đối với ô tô chưa qua sử dụng nhập khẩu.
Phải được cơ quan quản lý chất lượng kiểm tra theo quy định đối với từng lô xe.
Trong quá trình kiểm tra, nếu phát hiện ô tô đã qua sử dụng có sự thay đổi từ nước ngoài về một số thông số kỹ thuật.
Hoặc kết cấu so với xe xuất xưởng ban đầu của nhà sản xuất.
Thì doanh nghiệp xuất khẩu phải xuất trình các tài liệu của cơ quan quản lý phương tiện nước ngoài với xe đã thay đổi.